Xin kính chào quý vị và các bạn.
Những ngày này do ảnh hưởng của các hình thế gây mưa.
Nên Bắc Bộ có mưa diện rộng.
Cục bộ thì có mưa với lượng lớn.
Đến đêm nay thì mưa chỉ còn xảy ra rải rác.
Tập trung nhiều ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là sạt lở đất đá khi mà mưa lớn kéo dài.
Sang ngày mai, quá trình hội tụ gió ở độ cao khoảng 1.500 m.
Có xu hướng yếu đi.
Nên mưa trên khu vực Bắc Bộ thì sẽ giảm dần cả về diện và lượng.
Chỉ còn xuất hiện cục bộ về chiều và tối.
Trong ngày trời có những khoảng nắng và nhiệt độ có xu hướng tăng.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ đêm mai ngày 11 tháng 5.
Bắc Bộ có khả năng đón một đợt mưa diện rộng mới.
Khu vực Trung Bộ.
Hình thế gây mưa phía Bắc yếu đi.
Nên tại đây thì cũng có nắng nhiều trở lại.
Nhiệt độ cao nhất dọc từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Phổ biến trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi xấp xỉ 35 độ.
Nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ.
Đến chiều tối thì có mưa rào và dông vài nơi.
Trong khi đó, tại các tỉnh phía Nam.
Trong 24 giờ tới trời có nắng.
Nhưng cường độ thì không còn gay gắt như những ngày đầu tháng.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực miền Tây Nam Bộ và ở vùng cao Tây Nguyên.
Nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Đáng lưu ý là về chiều và tối.
Mây đối lưu phát triển.
Gây mưa rào và rông rải rác.
Trên khu vực.
Trong cơn dông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên hầu khắp Biển Đông.
Bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió hướng đông đến đông nam hoạt động với cường độ là cấp 4.
Thời tiết các vùng biển thì duy trì trạng thái ít mưa.
Tầm nhìn xa thông thoáng.
Nên tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động.
Lưu thông hàng hải.
Cũng như là khai thác hải sản của bà con ngư dân.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo.
Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức là 35 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Trời có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng gián đoạn, gió nhẹ.
Nhiệt độ trong khoảng là từ 24 đến 33 độ.